Sau một thời gian tạm dừng đón khách tham quan để phòng chống dịch COVID-19.
Thì sáng nay ngày 14 tháng 5, nhiều di tích lịch sử văn hóa tại Hà Nội như Văn Miếu.
Quốc Tử Giám, đền Ngọc Sơn, nhà tù Hỏa Lò đã chính thức mở cửa trở lại đón khách.
Dù lệnh giãn cách xã hội đã được tháo dỡ từ ngày 22 tháng 4, nhưng để đảm bảo an toàn cho du khách.
Đến hôm nay, các di tích trên địa bàn Hà Nội mới bắt đầu mở cửa trở lại.
Để thu hút khách tham quan trong thời gian tới, các đơn vị còn chủ động tổ chức các triển lãm chuyên đề.
Đổi mới cách thức trưng bày, đưa ra những sản phẩm lưu niệm đặc trưng.
Với di tích nhà tù Hỏa Lò, đây cũng là thời điểm thích hợp để tổ chức trưng bày chuyên đề Khát vọng tự do.
Nhằm giới thiệu hình ảnh, tài liệu, hiện vật về cuộc đấu tranh cách mạng hào hùng của dân tộc.
Khát vọng tự do là một khởi điểm để chúng tôi thu hút khách.
Và đây cũng là một cái động lực kích cầu để tiếp tục được phục vụ đón tiếp khách tham quan.
Hơn nữa thì chúng tôi có một cái chuỗi sự kiện từ Nhật ký Việt Nam.
Cho đến là.
Sắc xuân trong ngục lửa trong thời gian tới sẽ tiếp tục diễn ra.
Ngoài ra, để tiếp tục đảm bảo an toàn cho du khách, các di tích vẫn tiếp tục đề nghị du khách.
Đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và rửa tay bằng nước diệt khuẩn do trung tâm chuẩn bị trước khi vào tham quan di tích.